Cho con người mê muội đầu óc và gây ra những tác hại nghiêm trọng. Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk đã có quyết định khởi tố thêm một đối tượng trong đường dây cá độ bóng đá.
và ghi số đề qua mạng quy mô rất lớn, trên 1.000 tỷ đồng để điều tra về hành vi đánh bạc.
Cầm đầu đường dây này là Nguyễn Trọng Long, 32 tuổi, và Nguyễn Ngọc Khoa, 33 tuổi, cùng trú tại huyện Ea Kar, tỉnh Đắk Lắk.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Công an tỉnh.
Đã huy động hơn 100 cán bộ chiến sĩ.
Chia làm 20 mũi đồng loạt vây bắt, khám xét khẩn cấp chỗ ở của các đối tượng trong đường dây.
Ở nhiều huyện của tỉnh Đắk Lắk, tỉnh Khánh Hòa và tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đây là đường dây ghi số đề và cá độ bóng đá quy mô rất lớn, hoạt động liên tỉnh rất tinh vi.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an đã tạm giữ hơn 350 triệu đồng.
Thẻ ATM, 2 laptop, 35 điện thoại di động và 2 xe ô tô liên quan đến hoạt động ghi số đề.
Và cá độ bóng đá.
Bước đầu, cơ quan điều tra xác định đường dây này có hơn 50 người tham gia.
Số tiền giao dịch đánh bạc trung bình một ngày khoảng 5 tỷ đồng.
Và từ đầu năm 2022 đến khi bị bắt, tổng số tiền giao dịch đánh bạc hơn 1.000 tỷ đồng.
Cũng tại tỉnh Đắk Lắk, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk triệt phá thành công.
Một đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc dưới hình thức ghi số đề liên tỉnh.
Quy mô rất lớn.
Với tổng số tiền giao dịch đánh bạc trên 250 tỷ đồng.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Hình sự phối hợp với Phòng Cảnh sát Cơ động Công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã huy động trên 50 cán bộ chiến sĩ chia làm 15 tổ, đồng loạt kiểm tra và bắt quả tang.
Tại 13 điểm ở thành phố Buôn Ma Thuột và 2 điểm tại thành phố Đà Nẵng.
Đang tổ chức ghi số đề cho các con bạc.
Ngay sau đó, 13 người liên quan đã được đưa về trụ sở công an để đấu tranh làm rõ.
Cầm đầu đường dây số đề này là Nguyễn Thị Thu.
Thủy, 50 tuổi, và Lê Thị Hằng, 55 tuổi, cùng trú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Khám xét tại các địa điểm, lực lượng công an đã thu giữ 200 triệu đồng.
Điện thoại di động cùng các thiết bị điện tử, phơi đề, sổ sách liên quan đến hoạt động ghi số đề.
Dây hoạt động tổ chức đánh bạc, đánh bạc với quy mô lớn.
Các đối tượng hoạt động trong một thời gian dài.
Cái phương thức thủ đoạn hoạt động của các đối tượng rất là tinh vi.
Các đối tượng thì sử dụng các thiết bị điện tử đăng nhập vào các mạng xã hội như là Zalo, Viber, Facebook và Telegram.
Để chuyển tin nhắn ghi số đề cho các đối tượng đầu trên hoặc là nhận ghi số đề của các đối tượng đầu dưới.
Các đối tượng thì thường xuyên là di chuyển địa điểm hoạt động để tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Như là các đối tượng đi tỉnh ngoài.
Nên là quá trình mà theo dõi và triệt phá cái đường dây ghi số đề này.
Gặp rất nhiều khó khăn.
Theo điều tra, đường dây số đề này hoạt động từ đầu năm 2000.

Mỗi ngày, các đối tượng nhận ghi số đề cho các con bạc trên 600 triệu đồng.
Tổng số tiền đường dây giao dịch là trên 250 tỷ đồng.
Đây là đường dây số đề hoạt động rất tinh vi, các đối tượng không nhận phơi đề trực tiếp mà sử dụng qua tin nhắn điện thoại.
Và các mạng xã hội như Viber, Zalo, Messenger, Telegram.
Đến cuối ngày sẽ căn cứ vào kết quả xổ số của các đài miền Trung, miền Bắc.
Rồi thắng thua với các con bạc và tất cả các tin nhắn đều được xóa sạch.
Riêng Hằng cùng một số đồng bọn còn thường xuyên đến thành phố Đà Nẵng thuê khách sạn ở.
Để hoạt động nhằm tránh sự phát hiện của cơ quan công an.
Ngoài ra, nhà của các đối tượng được xây dựng theo kiểu chuồng cọp kiên cố, nhiều lớp cửa.
Và có gắn hệ thống camera giám sát bên ngoài gây nhiều khó khăn.

Người là anh Duy và một người là anh Đức. Rồi chuyển đi qua.
cho quá trình phá án

Ngày mai em chi thu cho ấy.
Mới đây, qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng phối hợp phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai.
Phối hợp với công an thành phố Long Khánh bắt quả tang 13 đối tượng đang đánh bạc ăn thua bằng tiền.
Dưới hình thức lắc tài xỉu tại một căn nhà hoang ở khu phố 2, phường Xuân Hòa, thành phố Long Khánh.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ hơn 300 triệu đồng tiền mặt trên chiếu bạc.
Và trong người các đối tượng một bộ dụng cụ dùng để đánh bạc.
Bước đầu, cơ quan công an xác định tổng số tiền mà các đối tượng dùng để đánh bạc là gần 366 triệu đồng. Cỡ 2 giờ mấy của em điện em lên chơi, điện em hai cuốc lên chơi, lên cái kia nó đứt, em nhảy vô em lắc ba chén, chén thứ tư bị lực lượng công an ập.
Em đem theo 100 triệu tiền mặt. Trước đó, lực lượng trinh sát hình sự công an huyện Xuân Lộc bắt quả tang 12 đối tượng.
Tuổi đời từ 23 đến 70 tuổi, ngụ huyện Cẩm Mỹ, Xuân Lộc và thành phố Long Khánh.
Đang đánh bạc ăn tiền dưới hình thức chơi tài xỉu, thu giữ một bộ lắc tài xỉu.
Điện thoại di động, 7 xe máy các loại và gần 190 triệu đồng tiền mặt.
Trên chiếu bạc và trong người các đối tượng.
Qua đấu tranh, cơ quan công an xác định sòng bạc trên do Lưu Thanh Tùng, 36 tuổi.
ngụ huyện Xuân Lộc đứng ra tổ chức để thu tiền sâu. Lực lượng cảnh sát hình sự phối hợp với các lực lượng khác và công an xã phường tăng cường công tác tuyên truyền, rồi chỉ đạo các lực lượng lên danh sách quản lý các đối tượng đánh bạc và tổ chức đánh bạc, và lên danh sách các cái điểm tụ điểm liên quan đến việc tổ chức đánh bạc và đánh bạc để tổ chức triệt phá.
Qua thực tế trên cho thấy, tệ nạn cờ bạc vẫn diễn biến hết sức phức tạp, tinh vi.
Do đó, mỗi người cần nâng cao ý thức chấp hành pháp luật, không thực hiện các hành vi mà pháp luật đã nghiêm cấm.
Cần hiểu rõ tác hại của tệ nạn cờ bạc và tránh xa nó, đồng thời khuyên răn những người thân.
đang vướng vào tệ nạn cờ bạc để họ hiểu rõ được tác hại.